Hôm nay ngày 14 tháng 6, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã chính thức bế mạc.
Đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước đánh giá cao kỳ họp thứ bảy đã rất dân chủ.
Thẳng thắn và trách nhiệm, đáp ứng nguyện vọng của đại biểu cử tri cùng nhân dân cả nước.
Các đại biểu Quốc hội đánh giá, trong 20 ngày làm việc của kỳ họp đã diễn ra với tinh thần nghiêm túc.
Trách nhiệm, không khí tranh luận thẳng thắn sôi nổi.
Tất cả các cái phiên như là phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội.
Rồi phiên chất vấn trả lời chất vấn hay là đóng góp cho cái lĩnh vực giám sát tối cao.
Tại kỳ họp vân vân hay là nhiều các cái nội dung khác, kể cả đóng góp cho các cái dự thảo luật hết sức là quan trọng.
Thì tôi thấy là cái tinh thần dân chủ rồi khách quan cũng như là vấn đề về trách nhiệm của các vị đại biểu.
Thì được thể hiện rất là rõ.
Những nội dung của Quốc hội được các đại biểu Quốc hội thẳng thắn trao đổi trên cái hội trường.
Tại kỳ họp lần này thì cái điều.
Mà đại biểu hài lòng nhất đó là vấn đề về chất vấn và chất vấn được các cái bộ trưởng trả lời hết.
Sức là thẳng thắn và nghiêm túc nhận những cái trách nhiệm thiếu sót của mình.
Đồng thời cũng là vấn đề về tranh luận giữa các cái đại biểu Quốc hội cũng diễn ra hết sức là.
Sôi nổi để giúp cho cái quá trình làm luật của chúng ta nó sát với thực tiễn và đi vào cuộc sống.
Bên cạnh đó, nhiều dự án luật được thông qua, nhiều vấn đề nóng cũng đã được đưa ra thảo luận giải quyết.
Đáp ứng được sự kỳ vọng.
Mong mỏi của cử tri và nhân dân.
Cả nước. Các cái đại biểu Quốc hội thì trong kỳ họp 7 này thì tôi đánh giá là họ đưa ra các ý kiến hoàn toàn là ý kiến của người dân.
Họ xứng đáng là đại biểu của người dân và đưa ra những ý kiến của người dân.
Các đồng chí tư lệnh ngành cũng như các thành viên chính phủ cũng đã tập trung và làm rõ được tất cả những vấn đề mà được đại biểu Quốc hội nêu ra.
Và chính các đồng chí ấy cũng đã trả lời một cách là không.
Tức là không né tránh và đi thẳng vào các vấn đề.
Hơn thế nữa là sau kỳ họp này thì Chủ tịch Quốc hội còn yêu cầu tức là phải được ghi vào nghị quyết.
Để Quốc hội theo dõi xem xét cái việc mà các đồng chí thành viên Quốc hội hứa với dân và làm đến đâu và làm thế nào.
Bên cạnh những cái việc nêu ra, cần phải có một cái ý kiến đưa ra những các cái giải pháp để giúp cho chính phủ và các cái ban ngành.
Các cái bộ ngành.
Là có thêm những các cái tư duy tập thể, có thêm những các cái ý kiến đông đảo để có những các cái kế sách nó hợp với số đông.
Nêu ra vấn đề nhưng mà cần phải có những kiến nghị về giải pháp.
Có thể nói kỳ họp thứ bảy là kỳ họp có những cải tiến, đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động của Quốc hội.
Đạt được những kết quả tốt, đáp ứng nguyện vọng của đại biểu, cử tri cùng nhân dân cả nước.
Tạo niềm tin về sự nỗ lực, đoàn kết, nhất trí phấn đấu.
Hoàn thành các nhiệm vụ của những năm tiếp theo và cả nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.